Bộ Tài chính vừa có báo cáo về công tác thanh tra kiểm tra trong mười tháng năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, toàn ngành tài chính đã thực hiện trên 73,9 nghìn cuộc thanh tra và kiểm tra.
Kiến nghị xử lý về tài chính trên 48,3 nghìn tỷ đồng.
Trong đó thu nộp vào ngân sách nhà nước 14,8 nghìn tỷ đồng, kiến nghị tài chính khác là 33 nghìn tỷ đồng.
Riêng số giảm lỗ là 29,9 nghìn tỷ đồng, số tiền đã thực nộp vào ngân sách nhà nước là 10,3 nghìn tỷ đồng.
Đồng thời, Bộ Tài chính đã và đang tích cực đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính.
Hiện đại hóa công tác quản lý nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp và người dân.